Thưa quý vị và các bạn, Công an thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An vừa phá chuyên án đánh bạc bằng hình thức ghi lô đề, cá độ bóng đá qua mạng với số tiền giao dịch hơn 100 tỷ đồng.
Cầm đầu đường dây này là những đối tượng có họ hàng với nhau và dùng rất nhiều thủ đoạn tinh vi để đối phó với cơ quan chức năng.
Đây là những căn nhà kiên cố của các đối tượng cầm đầu đường dây đánh bạc tại phường Quang Tiến, thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An.
Mỗi nhà lắp rất nhiều camera để quan sát cả dãy phố. Hễ có động tĩnh thì bên trong đồng bọn lập tức tẩu tán tăng vật.
Để đột kích, bắt giữ các đối tượng và vật chứng liên quan, ban chuyên án đã phải sử dụng nhiều phương tiện để phá khóa và cửa sắt kiên cố.
cầm đầu đường dây này là vũ thị mai phương sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi tám trú tại phường quang tiến thị xã thái hòa và một số đối tượng có quan hệ họ hàng huyết thống với phương
Cầm đầu đường dây này là Vũ Thị Mai Phương, sinh năm 1978, trú tại phường Quang Tiến, thị xã Thái Hòa và một số đối tượng có quan hệ họ hàng huyết thống với Phương.
Trong quá trình phạm tội, các đối tượng thường xuyên khóa kín cửa ở trong nhà và giao dịch hoàn toàn bằng điện thoại.
trong quá trình phạm tội các đối tượng thường xuyên khóa kín cửa ở trong nhà và giao dịch hoàn toàn bằng điện thoại
Để phá chuyên án đảm bảo an toàn, thu giữ đầy đủ tang vật, Công an thị xã Thái Hòa đã phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Nghệ An và nhiều lực lượng khác để đồng loạt triển khai bắt giữ và khám xét tại 11 điểm trên địa bàn và các huyện, thành thị lân cận. Mặc dù là có một số đối tượng.